Tin bão số 8, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,8 độ Vĩ Bắc, 117,6 độ Kinh Đông.
cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 610 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, từ 90 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6 giật từ cấp 8 trở lên, khoảng 350 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được từ 25 đến 30 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông.
Ngay trên vùng biển phía đông đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 14.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do bão cấp 3.
Từ đêm mai đến ngày 14 tháng 10.
Ở vùng ven biển từ Quảng Ninh đến Quảng Bình có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Một số nơi ở phía Bắc hoàn lưu bão có gió cấp 8, giật cấp 10 do kết hợp với không khí lạnh.
Từ chiều ngày mai đến ngày 14 tháng 10, ở khu vực Bắc Bộ và Quảng Trị có mưa to, có nơi mưa rất to.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa rất to.
Đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Từ ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp giải hội tụ nhiệt đới.
Nên khu vực Bắc và Trung Trung Bộ có khả năng xảy ra mưa to đến rất to.